Tin bão trên Biển Đông, cơn bão số 13. Vào hồi 10 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,4 độ Vĩ Bắc,
độ kinh đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 730 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, tức là từ 115 đến 135 km một giờ, giật cấp 15.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 250 km tính từ tâm bão.
Bán kính gió mạnh từ cấp 10, giật từ cấp 12 trở lên, khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Đến 10 giờ ngày 13 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,3 độ Vĩ Bắc, 114,7 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 300 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, tức là từ 115 đến 135 km một giờ, giật cấp 15.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông.
Trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 13 đến 18 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 112,5 đến 120 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng biển nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Trước diễn biến của bão số 13 thì sáng nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đã họp chỉ đạo các phương án chủ động ứng phó với bão.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Hiện bão số 13 đang cách quần đảo Hoàng Sa 780 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng tâm bão cấp 12, giật cấp 15.
Đây là cơn bão mạnh, hiện áp cao nhiệt đới chi phối chính hướng đi của bão đang yếu.
Nên cơn bão số 13 sẽ chịu nhiều hình thái thời tiết chi phối hướng đi của bão.
Theo kịch bản của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Khả năng lớn bão sẽ di chuyển theo hướng Tây Bắc vào khu vực Trung Bộ nước ta.
Hoàn lưu bão sẽ gây mưa lớn toàn bộ các tỉnh Trung Bộ.
Hiện các hồ chứa khu vực Trung Bộ và Tây Nguyên cơ bản đã đầy nước.
Do đó, Ban chỉ đạo yêu cầu các địa phương và các ngành có liên quan.
Cần chủ động điều tiết các hồ chứa để bảo đảm an toàn.
Trung Bộ, Nam Trung Bộ và Tây Nguyên. Như vậy là bây giờ là hầu hết đâu ông nào no nước hết rồi. Đói coi một tí nữa chỉ còn có mỗi gì, có mỗi Cửa Đạt, Ngàn Trươi là hai còn dung tích cỡ khoảng độ 20 25% thôi. Còn đâu là đầy ắp hết rồi. Cho nó là cái thứ nhất là hồ Kỳ này sẽ là một đối tượng được quan tâm đặc biệt.
Phạm vi bước đầu đưa ra là Thanh Hóa đến Bình Thuận.
Nhưng có thể tới đây nếu những cái thông tin tới đây là phải dự báo, phải mở rộng.
Mở rộng cả phía phía Vịnh Bắc Bộ, mở rộng cả cái Nam Trung Bộ, đúng không ạ?
Thì phải bám vào cái dự báo tới đây.
Bên cạnh đó, trên tuyến biển hiện còn 3 tàu của Bình Định.
Vẫn còn trong khu vực nguy hiểm và đang di chuyển đến nơi an toàn.
Ban chỉ đạo cũng yêu cầu các địa phương và các ngành có liên quan.
Trong phạm vi bão ảnh hưởng, cương quyết không cho tàu thuyền hoạt động.
Bên cạnh đó, các tuyến đê biển sung yếu phải kiểm tra, ra soát và có phương án bảo đảm an toàn.
Hiện nay tại các tỉnh Nam Trung Bộ, các thủy điện vẫn xả lũ.
Mưa lan rộng ra các tỉnh Bắc Trung Bộ gây ngập lụt trở lại.
Trong khi các tỉnh Trung Trung Bộ lại đang đối diện với nỗi lo sạt lở đất.
Tại Phú Yên, các thủy điện Sông Hinh, sông Ba Hạ, Crong Năng.
Tiếp tục xả lũ tần suất từ 4.500 đến 9.
Nên nhiều nơi nước rút chậm, một số xã như Xuân Sơn Nam, Xuân Sơn và Bắc Xuân Long.
Huyện miền núi Đồng Xuân vẫn bị cô lập do nước ngập sâu.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, nhiều tuyến đường lên các huyện miền núi bị sạt lở gây ách tắc giao thông.
Nhiều khu vực miền núi xuất hiện những điểm sạt lở mới, nguy cơ cao xảy ra lũ quét.
Mưa rất lớn ở phía nam tỉnh Thừa Thiên Huế đã gây ra tình trạng ngập lụt cục bộ.
Quốc lộ 1A đoạn qua xã Lộc Trì, huyện Phú Lộc bị ngập một số điểm, gây khó khăn cho việc đi lại.
Lực lượng cảnh sát giao thông, công an huyện Phú Lộc đã ứng trực cảnh báo các phương tiện không lưu thông qua đoạn đường này.
Một số địa phương vẫn tiếp tục cho học sinh ở vùng trũng nghỉ học tránh ngập lụt và bão số 13.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin vào khoảng 14 h 30 phút ngày hôm qua 11 tháng 11.
Tại km số 66 thuộc tuyến đường quốc lộ 40B, đoạn qua thôn 3 xã Trà Tân.
Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam, cách đập chính thủy điện Sông Tranh 2 khoảng 500 m.
Đã xảy ra một vụ sạt lở đất làm một người bị thương, một người qua đường mất tích và 6 người thoát chết trong gang tấc.
Là một trong 6 người may mắn thoát chết trong gang tấc, anh Lê Đình Minh vẫn chưa hết bàng hoàng.
Vào thời điểm trên, anh cùng 7 người đang di chuyển từ thị trấn Trà My đi lên huyện Nam Trà My.
Khi đến đây, do nhìn thấy điểm sạt lở nhỏ, nhóm người đi đường đã dừng lại dùng tay dọn dẹp một số cây đổ để qua đường.
Bất ngờ một khối đất đá cây cối khổng lồ đã đổ sập xuống đường.

Ngay khi nhận được thông tin, các cơ quan chức năng của huyện Bắc Trà My đã nhanh chóng đến hiện trường.
Và đưa hai nạn nhân đi cấp cứu, đồng thời tổ chức tìm kiếm một nạn nhân bị mất tích.
Trước hết thì chỉ đạo ngay lập tức các lực lượng cứu hộ của địa phương, công an quân sự và lực lượng xe để vào cứu hộ.
Kể cả là lực lượng 40B. Còn hiện nay thì chúng ta cũng điều xe cứu thương lên và đã cứu, hiện nay là cứu được 3 người.
Cho nên là trong đó hiện nay là chúng ta chưa biết hiện thực là như thế nào.
Nhưng mà dự báo là sẽ có một người mất tích trong đấy. Hiện nay chúng ta đang tiếp tục tìm kiếm.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu mưa bão số 12 kết hợp với không khí lạnh nên tại huyện miền núi Bắc Trà My vẫn còn mưa lớn.
Mực nước các sông suối vẫn còn dâng cao do ảnh hưởng của bão.
Để bảo đảm an toàn, các ngành chức năng của huyện đang tiếp tục chốt chặn.
Và khuyến cáo người dân tạm dừng các hoạt động lưu thông khi không cần thiết.
Do ảnh hưởng của bão số 12, trong những ngày qua, trên địa bàn tỉnh Bình Định có mưa to đến rất to.
Dẫn đến ngập lụt và chia cắt giao thông tại một số địa phương trong tỉnh.
Đến sáng nay, đường Hùng Vương, cửa ngõ phía bắc thành phố Quy Nhơn vẫn bị ngập sâu.
Giao thông bị ách tắc khiến người dân qua lại tuyến đường này gặp rất nhiều khó khăn.
Từ đêm qua, lực lượng cảnh sát giao thông đã phải chốt chặn điều tiết phương tiện qua lại tuyến đường này để bảo đảm an toàn.
Nước lũ dâng nhanh và ngập sâu đã khiến giao thông bị chia cắt và nhiều hộ dân bị thiệt hại nặng.
Ngập nó lụt thì lúc nào cũng phải lên đường ray che bạt, che tăng, mình ở tạm, chừng nào nước xuống rồi mình dọn vô.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định.
Mưa bão đã làm một người tử vong và một trường hợp bị thương, 7 nhà bị tốc mái hoàn toàn.
Sạt lở nghiêm trọng tại một số huyện miền núi, tỉnh Bình Định đang khẩn trương huy động lực lượng phương tiện khắc phục thiệt hại, nhanh chóng thông đường.
Nhằm khắc phục hậu quả mưa lũ, ngoài lực lượng tại chỗ, UBND tỉnh Phú Yên đã điều động 400 cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang.
Cùng 30 phương tiện về các vùng bão lũ đi qua, giúp dân vệ sinh môi trường, thu gom bùn đất, rửa đường và công sở.
Tại vùng rốn lũ huyện miền núi Đồng Xuân, 150 cán bộ chiến sĩ cùng chính quyền địa phương thu gom rác, bùn đất.
Sau lũ trên các tuyến đường nội thị, thị trấn La Hai và công sở, trường học, giúp người dân dọn dẹp nhà cửa, ổn định cuộc sống trong những ngày qua.
Cùng với đó, ngành giao thông, viễn thông và điện lực cũng đang dồn sức sửa chữa, khắc phục sự cố thiên tai.
Trong đó khẩn trương cung cấp điện cho nhà máy tinh bột sắn huyện Đồng Xuân sớm đi vào sản xuất trở lại.
Giải quyết hơn 500 tấn sắn tồn đọng và tiêu thụ sắn ngập úng cho nông dân, hạn chế thiệt hại.
Chiều ngày hôm qua 11 tháng 11 tại Sở Chỉ huy Tiền Phương xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đồng chí Trương Mỹ Hoa, nguyên Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Phó Chủ tịch nước đã đến kiểm tra, thăm, tặng quà.
Động viên các lực lượng tham gia cứu hộ cứu nạn các nạn nhân tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Đồng chí Trương Mỹ Hoa gửi lời thăm hỏi chia buồn sâu sắc nhất tới các gia đình liệt sĩ.
Gia đình các nạn nhân bị mất tích, hy sinh trong bão lũ vừa qua.
Biểu dương tinh thần đoàn kết, thống nhất trách nhiệm cao của các lực lượng quân đội, công an, biên phòng.
Đã nỗ lực trong công tác tìm kiếm các nạn nhân mất tích.
Nhân dịp này, đồng chí Trương Mỹ Hoa đã trao tặng trên 170 suất quà cho cán bộ chiến sĩ quân đội, công an biên phòng.
Và các lực lượng tham gia cứu hộ cứu nạn các nạn nhân tại thủy điện Rào Trăng Ba.